Để ứng phó với bão số 12 đang áp sát đất liền khu vực Nam Trung Bộ, sáng nay lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã ký ban hành lệnh cấm biển.
Cụ thể, các tàu thuyền phải dừng việc ra khơi và các hoạt động đánh bắt thủy hải sản ven bờ và trên biển từ 10 giờ ngày chín tháng 11.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với các địa phương, các huyện, thị xã, thành phố ven biển.
Các đơn vị theo chức năng nhiệm vụ triển khai thực hiện công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn theo kế hoạch đã được xây dựng.
Thông báo kêu gọi hướng dẫn tàu thuyền vào nơi tránh trú bão, neo đậu an toàn, tuyệt đối không cho người ở lại trên tàu thuyền.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bão số 12 có thể ảnh hưởng đến tỉnh Phú Yên, gây biển động rất mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Ngoài ra, ảnh hưởng của bão có thể gây mưa lớn trên diện rộng ở đất liền.
Các địa phương khu vực trũng thấp đường cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ, vùng miền núi có nguy cơ xảy ra sạt lở đất.